Đó, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa chủ trì phối hợp phá vụ vận chuyển 60 bánh cần sa nặng 60 kg, bắt giữ hai đối tượng người Lào.
Sau một thời gian theo dõi, vào hồi 20 h ngày 26 tháng 11 năm 2016, tại khu vực gần cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và phòng phòng chống tội phạm ma túy.
Chủ trì phối hợp với phòng PC 47 Công an tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Hương Sơn và Cục Hải quan Hà Tĩnh đã mật phục và bắt quả tang hai đối tượng người Lào gồm.
Khen Son sinh năm 1985, trú tại bản Phôn Hồng, Nênh Vàng sinh năm 1999, trú tại bản Thọng Phẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hai bì tải bên trong chứa 60 bánh cần sa có trọng lượng khoảng 60 kg và một xe bán tải nhãn hiệu Hilux mang biển kiểm soát Lào.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã vận chuyển số ma túy trên qua cửa khẩu Cầu Treo bằng đường rừng từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ để xử theo pháp luật.